Tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban nhân dân ba tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Kon Tum phối hợp tổ chức hội nghị sơ kết quy chế phối hợp quản lý bảo vệ rừng vùng giáp ranh của ba địa phương trong giai đoạn 2018-2020 nhằm tìm ra những giải pháp khả thi và phù hợp nhất với điều kiện phát triển kinh tế xã hội trong vùng và nâng cao chất lượng công tác quản lý bảo vệ rừng.
Thời gian qua, lực lượng chức năng ba tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Kon Tum đã tổ chức gần 2.500 đợt tuần tra truy quét bảo vệ rừng, đẩy đuổi hơn 150 lượt người ra khỏi rừng, lập biên bản vi phạm 277 vụ, thu hơn 850.000 mét khối gỗ tròn các loại, thu vào ngân sách nhà nước gần 5,7 tỷ đồng.
Các đại biểu đã nêu nhiều giải pháp trong công tác quản lý bảo vệ rừng như cần tạo việc làm, tăng thu nhập và tạo sinh kế bền vững cho đồng bào, phát triển vai trò của già làng, trưởng bản, người có uy tín.
Trong việc bảo vệ rừng và giữ gìn an ninh trật tự trong khu vực giáp ranh. Chi cục Kiểm lâm ba tỉnh đã ký kết quy chế phối hợp trong công tác quản lý bảo vệ rừng giai đoạn 2020-2022 với 10 nội dung liên quan đến công tác quản lý bảo vệ rừng ở khu vực giáp ranh ba tỉnh.